Thời gian qua, dư luận còn chưa hết bàng hoàng về vụ việc của công ty VN Phạc Ma thì mới đây Công an thành phố Hà Nội lại vừa phát hiện và bắt giữ một chủ doanh nghiệp buôn bán thuốc và thực phẩm chức năng điều trị ung thư giả.
Nhiều bệnh nhân ung thư đang không khỏi lo âu trước cơn bão thuốc giả như hiện nay.
Khi biết mình mắc căn bệnh ung thư thực quản, ông Triều và vợ quyết định bỏ công bỏ việc, chạy vại khắp nơi, cầm số tiền không phải nhiều nhặn gì lên Bệnh viện K Trung ương với hy vọng có thể được chữa phần nào căn bệnh quái ác này.
Thế nhưng liên tục những thông tin về các vụ thuốc giả bị phát hiện khiến ông thực sự bất an.